Thưa quý vị, nhịp sống của thủ đô đã dần trở lại bình thường.
Để chuẩn bị sẵn sàng đón học sinh đi học trở lại với môi trường an toàn.
Đề phòng trong phòng chống dịch COVID-19, nhiều trường ở Hà Nội huy động người hối hả dọn vệ sinh.
Lau chùi sạch sẽ, thực hiện các biện pháp phòng dịch để đón học sinh đi học trở lại vào ngày 6 tháng 12.
Sáng mùng 4 tháng 12, đoàn công tác của Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm đã tới kiểm tra công tác.
Chuẩn bị cơ sở vật chất, vệ sinh trường lớp, chuẩn bị đón học sinh trở lại trường.
Trung học phổ thông Trần Phú, Hoàn Kiếm.
Chia sẻ về công tác chuẩn bị đón học sinh trở lại trường, cô Trần Thị Hải Yến.
Hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Trần Phú Hoàn Kiếm cho biết.
Nhà trường đã xây dựng các phương án sẵn sàng mở cửa trường học đón học sinh.
Nhà trường cũng thực hiện tuyên truyền đến học sinh và phụ huynh thực hiện quy tắc 5K.
Trước, trong và sau khi đến trường.
Bên cạnh đó, nhà trường đã tiến hành tổng vệ sinh và khử khuẩn tất cả phòng học.
Sân trường, nhà vệ sinh, mọi vật dụng trong lớp được lau sạch sẽ.
Sau khi đã khử khuẩn bằng dịch vụ Chloramin B.
Phòng cách ly tạm thời cũng được nhân viên y tế chuẩn bị sẵn sàng.
Để phòng phát hiện F tại trường.
Hiệu trưởng nhà trường cho biết, hiện nhà trường có hai bạn học sinh F.
Bạn học sinh hiện đang ở trong khu vực phong tỏa và là F1.
Với những học sinh này, nhà trường sẽ có phương án dạy học online.
Theo thời khóa biểu riêng biệt.
Tại trường Trung học phổ thông Việt Đức, trong sáng nay, công tác dọn dẹp vệ sinh.
Cũng được tiến hành khẩn trương.
Tại sân trường, các thầy giáo tiến hành sơn kẻ vị trí để đảm bảo giãn cách.
Trong phòng chống dịch cho các bạn học sinh trong tiết thể dục.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã phê duyệt kế hoạch của Sở Giáo dục.
Và Đào tạo cho phép toàn bộ học sinh trung học phổ thông tại 30 quận huyện.
Trở lại trường từ ngày 6 tháng 12.
Các trường mở cửa đón học sinh phải đảm bảo đáp ứng toàn bộ tiêu chí.
Bao gồm 16 điều, trong đó yêu cầu đảm bảo cơ sở vật chất, trang thiết bị vệ sinh môi trường.
An toàn thực phẩm, y tế tại trường học, vệ sinh, khử trùng, trường lớp.
đồ dùng học tập và phương tiện đưa đón, bổ sung kịp thời xà phòng.
Dung dịch sát khuẩn và các vật dụng phòng dịch cần thiết.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé